Để ngăn chặn và hạn chế tình trạng buôn lậu, vận chuyển hàng hóa trái phép, không rõ nguồn gốc vào dịp cuối năm, tỉnh Quảng Ninh đang quyết tâm chỉ đạo các ngành chức năng như biên phòng, hải quan, quản lý thị trường tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền để nâng cao nhận thức, trách nhiệm cho từng cán bộ, chiến sĩ làm công tác chống buôn lậu.